các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quá trình thi công xây dựng, Ban quản lý dự án, nhà thầu giám sát chưa kiểm soát chặt chẽ chất lượng ống trước khi lắp đặt. Ba bị cáo thuộc Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng hệ thống cấp nước sông Đà gồm Hoàng Thế Trung, Nguyễn Văn Khải, Trương Trần Hiền, lần lượt là nguyên giám đốc, nguyên phó giám đốc và nguyên trưởng phòng vật tư phải chịu trách nhiệm toàn bộ về hậu quả thiệt hại. Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã quyết định khởi tố 7 bị can thuộc thành viên Hội đồng quản trị Vinaconex.
Tuy nhiên, căn cứ kết quả điều tra, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã quyết định chưa đủ căn cứ để phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can đối với 7 đối tượng này.
Phiên xử dự kiến diễn ra trong 10 ngày.
Vừa qua, 4 nhân viên an ninh hàng không đã bị xử phạt và rút giấy phép hành nghề do để một nam thanh niên đột nhập vào sân bay Vinh, trèo lên tàu bay vào ngày 3 tháng 3.
Cảng vụ hàng không miền Bắc cho biết vào chiều 3 tháng 3, bốn nhân viên này đã để một nam thanh niên vượt hàng rào vào sân bay Vinh, trèo lên máy bay của Vietnam Airlines sắp cất cánh.
Vụ việc được Cục Hàng không nhận định là hy hữu và đe dọa nghiêm trọng an toàn an ninh hàng không.
Các lực lượng chức năng xác định thanh niên nói trên sinh năm 1997, hiện đang điều trị tâm thần.
Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết đã bắt giữ 4 đối tượng về các hành vi sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Bùi Nam Sơn.
Đinh Đức Nam Dương, Trần Việt Phương và Trần Hữu Thành.
Tăng vật thu giữ gồm 2.900 viên thuốc lắc, 1.680 gam ma túy đá.
Các đối tượng bị bắt vào tối 24 tháng 1 năm 2019.
Lợi dụng đêm tối, hai đối tượng đã đột nhập vào nhà người dân ở Bình Lợi, xã Minh Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, lấy đi một lượng lớn tài sản có giá trị gần 1 tỷ đồng.
Đối tượng Lê Trung Toàn và Phan Vũ Hảo cùng chú thành phố Cần Thơ.
Đã bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng khai nhận vào khoảng 1 giờ khuya ngày 14 tháng 1, phát hiện sơ hở.
Nên đã đột nhập vào nhà người dân lấy trộm một chiếc túi.
Bên trong có 4.000 đô la Mỹ, 15 triệu đồng tiền Việt Nam, 24,8 lượng vàng rồi mang về nhà trọ ở thành phố Cần Thơ cất giấu.
Ba ngày hôm sau, Toàn đem số tài sản trên tới nhờ một người bạn đem bán được 845 triệu đồng.
Toàn cho người này 60 triệu đồng, chia cho Hảo 40 triệu đồng và một xe máy trị giá 23 triệu đồng.
Số còn lại Toàn đem sang biên giới Campuchia đánh bạc thua hết.
Ít nhất đã có 4 người chết và 24 người khác bị thương sau khi một tòa nhà bị sập vào sáng ngày 4 tháng 3.
Tại thành phố Bonan của Ba Lan. Nổ khí ga được cho là nguyên nhân dẫn tới vụ sập nhà nói trên.
Vụ sập tòa nhà 4 tầng có 18 căn hộ xảy ra vào lúc gần 8 giờ sáng theo giờ địa phương.
Khi hầu hết 40 cư dân vẫn còn ở trong nhà.
Lính cứu hỏa và chó nghiệp vụ đã có mặt tại hiện trường hỗ trợ công.
Tác tìm kiếm cứu nạn.
Theo báo cáo ban đầu, có 4 người thiệt mạng, 24 người khác bị thương, trong đó có một số trẻ em.
Theo hãng tin IRNA của Iran, đội cứu hộ của quốc gia này đã tìm thấy hộp đen chiếc máy bay.
Của hãng hàng không Aseman Airlines bị rơi 2 tuần trước khiến 66 người thiệt mạng.
Trước đó, chiếc máy bay trên đã biến mất khỏi màn hình radar 50 phút sau khi cất cánh từ thủ đô Tehran.
Ngày hôm nay, Reza Jafarzadeh, giám đốc quan hệ công chúng của Tổ chức Hàng không Dân dụng Iran cho biết.
Chiếc hộp chứa dữ liệu chuyến bay và ghi âm hội thoại trong buồng lái đã được bàn giao cho cơ quan tư pháp của nước này.
Cuộc tìm kiếm những vật chứng quan trọng để phục vụ công tác điều tra vụ tai nạn máy bay bị gián đoạn.
trong gần một tháng vừa qua bởi đội cứu hộ đã gặp phải những khó khăn do thời tiết xấu.
Trước đó vào ngày 18 tháng 2, chiếc máy bay ATR 72 thuộc hãng hàng không Aceman Airlines bị rơi.
Trong hành trình từ Tehran đến Yasui, khiến toàn bộ hành khách và phi hành đoàn thiệt mạng.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh vào lúc 15 giờ hôm nay, thứ hai ngày 5 tháng 3. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin nhanh vào lúc 19 giờ 50 tối nay.